Tại Bộ Quốc phòng, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác liên ngành.
Trưởng ban chỉ đạo Quốc phòng Bộ Quốc phòng về tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã trao quyết định lên đường làm nhiệm vụ cho sĩ quan của Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Theo quyết định lên đường làm nhiệm vụ tại phái bộ Nam Sudan cho đồng chí Nguyễn Kim Tỉnh, sĩ quan của Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đề nghị đồng chí Nguyễn Kim Tỉnh khi thực hiện nhiệm vụ chấp hành tốt kỷ cương, kỷ luật của Liên Hợp Quốc.
Xây dựng hình ảnh người lính bộ đội Cụ Hồ trong mắt bạn bè quốc tế qua cách làm việc, ứng xử hàng ngày.
Đặc biệt chú trọng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, tiếp tục rèn luyện, nâng cao năng lực chuyên môn.
Để qua đó trợ giúp tốt cho công việc chuẩn bị triển khai đơn vị công binh và bệnh viện giã chiến cấp 2.